Ngay sau lễ tuyên thệ nhậm chức, tân Thủ tướng Malaysia Anwar Ibrahim đã tổ chức họp báo.
Thủ tướng thứ 10 của Malaysia sẽ lãnh đạo một liên minh thống nhất lớn nhất từ trước đến nay.
Và sự ủng hộ từ một số ứng cử viên độc lập.
Tân Thủ tướng Malaysia hoan nghênh tất cả các đảng tham gia liên minh này, kể cả Liên minh dân tộc PN.
Ông khẳng định sẽ nỗ lực để cân bằng mọi lợi ích, đồng thời cam kết không nhận lương.
Và sẽ công khai toàn bộ tài sản.
Đề cập vấn đề đối nội, tân Thủ tướng Anwar cho rằng chính phủ của ông sẽ tập trung vào vấn đề kinh tế.
Không thỏa hiệp với tham nhũng và tình trạng lạm quyền.
Chính phủ thống nhất sẽ tiếp tục duy trì tinh thần của hiến pháp liên bang.
Và sử dụng Bahasa Melayu là ngôn ngữ chính thức.
Hiện thách thức trước mắt đối với tân thủ tướng Malaysia là trình Quốc hội bản dự thảo ngân sách 2023 đáng tin cậy.
Tập trung vào việc duy trì tăng trưởng cho năm tới và giữ lạm phát ở mức thấp.
Trước đó, trong cuộc tổng tuyển cử lần thứ 15 của Malaysia.
Vào ngày 19 tháng 11 vừa qua, không chính đảng hoặc liên minh nào giành được đa số tối thiểu 112 trong tổng số 222 ghế tại Quốc hội để đứng ra thành lập chính phủ.
Liên minh của ông Anwar giành được nhiều ghế nhất với.

trước đó trong cuộc tổng tuyển cử lần thứ mười năm của malaysia là chính quốc hội bản dự thảo ngân sách hai nghìn hai mươi ba đáng tin cậy